Trong lúc tuần tra chống buôn lậu trên địa bàn huyện An Phú, lực lượng liên ngành tỉnh An Giang đã phát hiện bắt quả tang hai xe ô tô tải vận chuyển trên 150 sản phẩm đồ gỗ không rõ nguồn gốc và trị giá hàng hóa khoảng 700 triệu đồng.
Trước đó tại khu vực ấp Đồng Kỵ, xã Quốc Thái, huyện An Phú, lực lượng chức năng phát hiện hai xe ô tô tải vận chuyển trên 150 sản phẩm là bàn ghế, giường tủ bằng gỗ.
Tại thời điểm kiểm tra, ông Tô Thuyền sinh năm 1955, trú tại phường 13, quận 8, tp Hồ Chí Minh, nhận là chủ sở hữu số hàng hóa nói trên nhưng đã không xuất trình được giấy tờ hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Ông Thuyền còn cho biết số đồ gỗ trên được vận chuyển từ tỉnh Đồng Nai đến huyện An Phú, tỉnh An Giang để bán lại cho các cửa hàng kiếm lời.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản tạm giữ tang vật phương tiện để tiếp tục xác minh làm rõ và xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin 113 online trưa ngày hôm nay. Đến đây chúng tôi cũng xin được kết thúc bản tin nhật ký an ninh tối nay. Cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin được kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.